Mở đầu bản tin trưa nay là thông tin liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng khiến 3 người trong cùng một gia đình tử vong tại chỗ.
Xảy ra vào đêm qua mùng 2 tháng 6 tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Hiện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đang phối hợp với Công an tỉnh Bắc Giang điều tra nguyên nhân.
Vào hồi 23 h 32 phút ngày 2 tháng 6, tại ngã tư Hùng Vương Hoàng Văn Thụ thuộc phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe ô tô do anh Nguyễn Quốc Thịnh, trú tại phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang.
Là cán bộ ban quản lý bảo trì đường bộ Bắc Giang thuộc Sở Giao thông Vận tải điều khiển và xe máy do anh Nguyễn Mạnh Hưng.
Chú phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang điều khiển. Xe anh Hưng chở theo vợ là chị Dương Thị Quyên và con gái là cháu Nguyễn Thủy Dương.
Sinh năm 2009. Hậu quả của vụ tai nạn khiến anh Hưng, chị Quyên và cháu Dương tử vong tại chỗ.
Hai phương tiện bị hư hỏng. Hiện công an thành phố Bắc Giang đang tạm giữ Nguyễn Đức Thịnh để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.